Chiều ngày 21 tháng 2, Cục Đường sắt Việt Nam đã tổ chức khen thưởng đột xuất cho chị Đỗ Thị Lan và chị Nguyễn Thị Minh là hai nhân viên đường sắt đã có hành động dũng cảm cứu người trên đường Nguyễn Thành Phương thuộc địa phận phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào ngày 12 tháng 2 vừa qua.
Theo đó, đại diện Cục Đường sắt Việt Nam đã đến điểm gác chắn trên đường Nguyễn Thành Phương, nơi hai chị Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh làm việc để trao giấy khen, tiền thưởng đột xuất của Cục trưởng Cục Đường sắt Việt Nam vì đã có hành động dũng cảm cứu người, đồng thời cho rằng hành động của hai chị là tấm gương để công nhân gác chắn ngành đường sắt học tập, noi theo trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao.
Với hành động dũng cảm cứu người, hai chị Đỗ Thị Lan và Nguyễn Thị Minh đã được Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể gửi thư khen ngợi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và một số đơn vị khác cũng đã kịp thời biểu dương khen thưởng.